Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp với Liên đoàn Lao động tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức ngày hội tư vấn cho hàng nghìn công nhân lao động khu kinh tế Nghi Sơn và các khu công nghiệp tỉnh Thanh Hóa.
Ngày hội tư vấn diễn ra trong không khí sôi nổi, dân chủ của hàng nghìn công nhân các khu công nghiệp và 140 cán bộ tư vấn của công đoàn cơ sở.
Tại bàn tư vấn, đoàn viên công đoàn, công nhân lao động được tuyên truyền phổ biến chính sách pháp luật, giải đáp thông tin liên quan đến Bộ luật Lao động, bảo hiểm xã hội cũng như đề đạt những nguyện vọng của người lao động.

cơ sở và công đoàn cơ sở
Qua chương trình Ngày hội tư vấn cho công nhân lao động, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam sẽ tiếp thu ý kiến phản hồi từ công nhân, cán bộ công đoàn các cấp và tiến hành tổng kết, đánh giá, đề xuất đổi mới nội dung, phương thức tuyên truyền, giáo dục cho đoàn viên công đoàn, công nhân lao động nhằm xây dựng quan hệ lao động hài hòa, ổn định, tiến bộ trong doanh nghiệp.